Ủy ban nhân dân huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định đã tổ chức đón nhận quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Sau 10 năm thực hiện chương trình nông thôn mới với phương châm nhân dân làm, nhà nước hỗ trợ, diện mạo nông thôn mới của huyện Vụ Bản ngày càng khang trang, sạch đẹp.
Năm 2018, giá trị sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp của huyện đạt 3.300 tỷ đồng.
Thu nhập bình quân đầu người của các xã trên địa bàn huyện năm 2018 đạt hơn 43,9 triệu đồng một người, tăng 28,5 triệu đồng một người so với năm hai nghìn mười bảy.
Thời gian tới, Vụ Bản đặt mục tiêu tiếp tục huy động các nguồn lực để nâng cao chất lượng các tiêu chí xã nông thôn mới.
Phấn đấu đến hết năm 2019 có 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới, nâng cao và hình thành cơ bản một mô hình thôn xóm nông thôn mới kiểu mẫu.